Vào hồi 22 h ngày 21 tháng 10, đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Trà Cổ.
Phối hợp với Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tại vùng biển Trà Cổ đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển gần 11.000 con gà giống.
Nhập lậu trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Qua kiểm tra, chủ phương tiện là Phan Văn Hải, sinh năm 1980.
Trú tại xã Đông La, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 11 con gà giống loại mới nở.
Tại thời điểm kiểm tra, Hải không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ nào về phương tiện và hàng hóa.
Hải khai nhận mua số gà giống trên từ Trung Quốc, sau đó sang nhận và trở về trang trại.
Ở phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh để nuôi.
Khi đang về Việt Nam thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Đội tuần tra kiểm soát biên phòng đồn biên phòng Trà Cổ đã lập biên bản.
Điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.